Tại cảng Ba Ngòi, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, tàu kiểm ngư KN 420 thuộc chi đội kiểm ngư số 4, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Đã bàn giao 41 ngư dân gặp nạn trên tàu cá QNA 91928 TS cho địa phương và gia đình.
Trước đó vào ngày 2 tháng 9, tàu QNA 91928 TS đang khai thác hải sản ở khu vực cách phía đông đảo Thuyền Trai, quần đảo Trường Sa 35 hải lý.
Do thời tiết trên biển có sóng to, gió lớn nên gặp sự cố lật tàu và bị mất liên lạc.
Lúc gặp nạn trên tàu có 44 ngư dân, sau đó được tàu cá QNG 90817 TS hoạt động gần đó đến hỗ trợ, nhưng chỉ cứu vớt được 41 ngư dân, còn lại 3 người vẫn mất tích. Quá mừng vì được sống với gia đình, sum họp.
do thời tiết trên biển có sóng to gió lớn nên gặp sự cố lật tàu và bị mất liên lạc
Ngày năm tháng 9, tàu KN 420 chở 41 ngư dân rời khu vực đảo Thuyền Chài để về đất liền.
Đồng thời, Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân tiếp tục điều động tàu 950 đến khu vực tàu bị nạn cùng tham gia tìm kiếm.